Những ngày vừa qua do mưa lớn kéo dài tại bản Minh Tiến, xã Châu Tiến, huyện miền núi Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra sạt lở dọc bờ sông Hiếu khiến người dân hết sức hoang mang và lo lắng.
Trước tình trạng đó, các ngành chức năng và các bên liên quan đã kiểm tra tổ chức.
Xác định nguyên nhân chính là ảnh hưởng do nhà máy thủy điện Châu Thắng xả lũ.
Khu vực sạt lở có chiều dài 800 m, lở sâu vào đất liền 10 m.
Có 22 hộ dân bị ảnh hưởng với những vết nứt dài, nguy cơ sập nhà rất cao.
Chúng tôi đã tổ chức đoàn kiểm tra và hiện nay thì cái sạt lở rất là lớn.
Ảnh hưởng rất lớn và hiện cắt móng nà khoảng 50 cm này thôi.
Vì vậy thì chính quyền địa phương cũng yêu cầu các chính quyền các cấp.
Khẩn trương có các biện pháp để kịp thời là làm thế nào để cho nhân dân ổn định cuộc sống.
Trách nhiệm của cơ quan là sẽ chung tay cùng địa phương giải quyết tất cả các sự cố.
Không chối bỏ. Trước mắt là sẽ cùng nhau bàn biện pháp.
Để mà giúp nhà đó khỏi sập cấp bách, khỏi tính mạng con người, tài sản. Thì chiều nay đoàn sẽ có đại diện Sở Công Thương, Ủy ban phòng chống bão lụt tỉnh, huyện và xã và tôi và tổng đốc nữa là bàn biện pháp trước mắt. Còn sau đó khi mà xác định nguyên nhân rõ ràng rồi thì chúng tôi sẽ hoàn.